Thông tin về vụ cháy công ty may tại khu công nghiệp Trà Nóc, thành phố Cần Thơ.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ đạo phải sớm xử lý triệt để vấn đề cháy.
Sáng 27 tháng 3, các lực lượng chức năng xuống hiện trường vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Công Lung Meco.
Khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ để xử lý triệt để vấn đề cháy.
Sau khi lực lượng chức năng vào tìm hiểu bên trong đã đi đến quyết định sẽ phá cửa chính của dãy nhà 5 tầng bên tay phải.
để vận chuyển đồ đạc từ các tầng ra.
Thiếu tướng Đỗ Minh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Cần giải quyết rứt điểm vấn đề cháy ở công ty Công Lung Meko trong ngày hôm nay.
Cơ quan bảo hiểm cũng kiểm đếm hàng hóa để bảo đảm quyền lợi của công ty may.
Có mặt tại hiện trường, ông Võ Thành Thống, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã chỉ đạo cho tháo rỡ ngay những khu vực có nguy cơ sập đổ để tránh xảy ra tai nạn.